Liên quan đến vụ xô xát xảy ra trên đường Lê Lợi, phường 1, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vào trưa ngày 12 tháng 5 vừa qua.
Công an tỉnh Tiền Giang đã triệu tập làm việc 15 đối tượng có liên quan.
Trước đó vào khoảng 11 h ngày 12 tháng 5, sau khi Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang tuyên vụ án giết người xảy ra tại quán karaoke XO ngày 17 tháng 3 năm 2000.
Thì trước cổng khu vực trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh, hai nhóm thanh thiếu niên xảy ra cự cãi xô xát.
Lúc này một đối tượng sử dụng súng bắn gây tiếng nổ, cả hai nhóm đều bỏ chạy.
Ngay sau đó, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho khẩn trương xác minh, giả soát và triệu tập.
Mời làm việc 15 đối tượng có liên quan.
Trong đó xác định đối tượng Trần Võ Công Minh là đối tượng sử dụng súng bắn đạn cao su nổ súng trên đường Lê Lợi, phường 1, thành phố Mỹ Tho.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận thực hiện hành vi như trên và tự nguyện giao nộp một khẩu súng cho cơ quan công an. Ngoài ra, Minh còn khai nhận sau khi gây án xong.
Minh còn cất giấu hai khẩu súng khác dạng rulo bắn đạn cao su và 14 viên đạn ở sân bóng đá thuộc xã Long Bình Điền, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Đồng thời cơ quan chức năng test nhanh các đối tượng và có ba đối tượng dương tính với ma túy.